Sở Công Thương Tp Hcm cho biết trong thời gian gần đây ghi nhận tình trạng người dân đi mua xăng dầu chứa đựng trong các phi can chai lọ.
Mang về tích chữ hoặc kinh doanh bán lại, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ tại các hộ gia đình và khu dân cư.
Theo đó, thì cơ quan này cũng vừa có công văn gửi các đơn vị đề nghị phối hợp trong việc đảm bảo an ninh, an toàn, phòng cháy chữa cháy.
Trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố, nghiêm cấm bán xăng dầu qua các cột bơm mini, trụ bơm lắc tay, qua thùng, can hoặc chai.